Từ đầu tháng 4 đến nay, ngư dân vùng bãi ngang ở Quảng Bình trúng mùa khai thác mực và cá nục.
Đây là những nghề khai thác gần bờ, mất ít thời gian, dùng ngư cụ đơn giản, giá bán hải sản khá cao.
Trong khi giá dầu giảm mạnh nên mang lại thu nhập ổn định cho ngư dân.
Ngay từ sáng sớm, tại bãi biển xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tấp nập tàu thuyền và thương lái.
Những chiếc tàu sau một đêm đánh bắt cập bến với nhiều loại hải sản như mực, cá nục, cá trích.
Khi vừa cập bến được các thương lái thu mua tận bến. Cá mực là mua 25 bán 56, cá thì mua 40 bớt 50, mua 50 bán 60. Năm nay là so với mấy năm là năm chứ là giá cả là đắt hơn. Nên là năm nay là dầu là giảm nhiều, giảm được nửa này. Cho nên dân chài ở đấy thì họ cũng bám biển từ ngay cái đêm.
Thì nó đắt, đắt hơn các mỗi năm. Toàn xã Nhân Trạch có hơn 200 thuyền công suất dưới 90 CV khai thác gần bờ, chuyên khai thác mực, cá nục, cá trích.
Mỗi chuyến ra khơi thu về hàng tạ cá, mực và các loại, mang lại nguồn thu nhập khá cao.
Nhờ đó giúp người dân ổn định cuộc sống, vượt qua thời kỳ khó khăn của dịch COVID-19.